Kể từ khi có mặt tại Đà Nẵng, xe labo xét nghiệm của Trung tâm nhiệt đới Việt Nga đã xét nghiệm gần 10.000 mẫu gửi về từ quân khu 5.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam giúp phát hiện nhiều ca dương tính với SARS-CoV-2.
Xe labo xét nghiệm có năng lực xét nghiệm khoảng 400 mẫu một ngày và cho kết quả chỉ sau 4 tiếng.
Chính vì vậy các cán bộ làm lại tại xe labo phải làm việc rất vất vả và căng thẳng.
Từ đầu năm 2019, Liên bang Nga đã tài trợ cho Việt Nam chiếc xe Labo được dùng để ứng phó nhanh với sự bùng phát của các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Hỗ trợ các phòng thí nghiệm cố định và là một đơn vị độc lập khi thực hiện các hoạt động nhằm bảo đảm vệ sinh dịch tễ cho người dân trong dịch bệnh.

Trong điều kiện vất vả, luôn chịu áp lực âm trong nhiều giờ liền, có những ngày làm việc tới 12 giờ đêm.
Nhưng các cán bộ nghiên cứu tình nguyện theo xe Labo luôn nỗ lực đáp ứng nhiệm vụ được giao từ khâu tiếp nhận mẫu, xử lý mẫu và phân tích kết quả mẫu kịp thời, chính xác.
Quyết tâm cùng thành phố Đà Nẵng sớm đẩy lùi dịch bệnh.